Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hai đối tượng Trần Xuân Quân 23 tuổi và Triệu Hoàng Tuấn 18 tuổi, cùng trú tại thành phố Hồ Chí Minh về hành vi cướp tài sản.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 31 tháng 7, Tuấn chở Quân chạy rảo vòng quanh nhiều tuyến đường trên địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh tìm tài sản để cướp.
Khi đến vòng xoay đường N1, phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú thì cả hai áp sát xe, chỉ dao bấm vào một đôi nam nữ đang ngồi trên vỉa hè, lấy hết tiền trong bóp rồi bỏ đi.
Đi một đoạn thì cả hai bắt gặp một người phụ nữ đang dừng xe và sử dụng điện thoại di động.
Quân xuống xe rút dao bấm trong người ra và yêu cầu người phụ nữ đưa điện thoại.
Người phụ nữ bỏ chạy thì Quân lập tức leo lên chiếc xe máy định cướp cả xe tẩu thoát thì bị ngã xe và bị quần chúng vây bắt.